Cách đây 4 năm, để tạo mặt bằng thuận lợi cho nhà thầu thi công dự án đường Hồ Chí Minh.
Hàng chục hộ dân xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã đồng tình với chủ trương di chuyển đến nơi ở mới.
Thế nhưng sau 4 năm chờ đợi, khu tái định cư trung tâm xã vẫn đang ngổn ngang.
Hộ dân vẫn phải tiếp tục đối diện với nhiều mối lo thường trực tại nơi ở cũ.
Sau cuộc họp đầu tiên tại thôn Phò Nam, xã Hòa Bắc vào năm 2000.
Ông Hồ Bảy đã vận động con cháu trong gia đình di rời đến nơi ở tạm, sớm bàn giao mặt bằng cho nhà nước.
Nhà ông Bảy bị giải tỏa hơn một nửa diện tích.
Bốn năm nay, vợ chồng ông vẫn đang phải sống trong phần eo hẹp còn lại của ngôi nhà cũ.
Trước mối lo âu thấp thỏm, mùa khô thì nóng bức, mùa mưa gió, căn nhà tạm bợ này trở thành nỗi bất an. Chúng tôi đã giữa nhà đây có nhà rồi, phải đập bằng vô cho nhà nước rồi để tái định cư lại, nhưng bây giờ không tái định cư được thì ở.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân xã Hòa Bắc cho biết.
Khu tái định cư trung tâm xã bố trí 94 lô đất với diện tích 95.000 m hai.
Hiện mới chỉ có một nửa số hộ tái định cư chịu nhận đất.
Huyện cũng như thành phố cũng như xã cũng vận động nhân dân là một năm là coi như là sẽ có là tái định cư nhân dân ở. Đó.
Thì địa phương cũng tích cực theo dõi và có cái báo cáo để đôn đốc cái đơn vị thi công để hoàn thành để bàn giao cái mặt bằng cho dân.
Trước thực trạng trên, các cấp chính quyền thành phố Đà Nẵng cần sớm có phương án để người dân yên tâm sản xuất và ổn định cuộc sống.